Chương trình do truyền hình Công an Nhân dân phối hợp với Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an thực hiện.
Thưa quý vị, tình hình cháy nổ đang có diễn biến phức tạp, đặc biệt là trong điều kiện thời tiết nắng nóng kéo dài như hiện nay.
Nhiều vụ cháy nhà kho, xưởng sản xuất liên tiếp xảy ra trong thời gian vừa qua.
Mặc dù lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an các đơn vị địa phương thường xuyên tiến hành kiểm tra hướng dẫn.
Tuy nhiên, vẫn còn những khó khăn bất cập liên quan đến công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy cần được tháo gỡ.
Nội dung cụ thể sẽ có trong tiểu mục tiêu điểm tuần này.
Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy xảy ra trong những ngày vừa qua.
Khoảng 20 giờ ngày 26 tháng 7, chiếc xe ô tô Range Rover đang lưu thông trên cao tốc Hạ Long Hải Phòng.
Thì bất ngờ bốc cháy dữ dội. Phát hiện xe bị cháy.
Tài xế đã kịp thời đỗ xe vào làn rừng khẩn cấp trên cao tốc và cùng mọi người trên xe thoát ra ngoài.
Sự cố may mắn không gây thiệt hại về người, còn xe ô tô bị thiêu rụi hoàn toàn.
Trụ điện gió cao 85 m, cánh quạt đường kính 77 m ở nhà máy phong điện 1, xã Bình Thạnh, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Đã bất ngờ bốc cháy vào sáng ngày 26 tháng 7.
Sau khoảng 30 phút, ngọn lửa đã tự tắt, trụ điện gió hỏng hoàn toàn.
Nguyên nhân ban đầu được xác định có thể là do bị chạm chập tại khu vực máy phát điện.
Trước đó, tại nhà máy này cũng đã xảy ra vụ cháy tua bin tương tự gây thiệt hại hơn 70 tỷ đồng.
Ngọn lửa bất ngờ bùng lên, bao trùm và thiêu rụi kho hàng nhu.
Phẩm trên đường Lê Đại Hành, phường Đống Đa, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Cháy lớn lan rộng ra hai căn nhà bên cạnh, công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Ba xe chữa cháy cùng hàng chục chiến sĩ đến hiện trường dập lửa, đồng thời phá cửa căn nhà ở cạnh, cứu tài sản bên trong.
Vụ cháy không gây thương vong về người.
Thưa quý vị, liên tiếp trong 3 tháng gần đây, tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
đã xảy ra các vụ trái tô bin tương tự gây thiệt hại hơn bảy mươi tỷ đồng
Nhà xưởng sản xuất gây thiệt hại lớn.
Nguy cơ cháy nổ luôn thường trực đối với những kho xưởng có diện tích hàng nghìn mét vuông.
Tồn chứa nhiều loại hóa chất thành phẩm hay là nơi gia công hàng hóa.
Trong khi đó, việc chấp hành các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy của người đứng đầu cơ sở vẫn còn chủ quan.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tăng cường kiểm tra hướng dẫn, tháo gỡ các khó khăn vướng mắc cho doanh nghiệp.
Tuy nhiên, sẽ kiên quyết đình chỉ, tạm đình chỉ đối với những cơ sở vi phạm kéo dài.
Ngày 24 tháng 7, cháy lớn xảy ra tại khu vực nhà kho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Long Xuân.
Thuộc xóm Đễnh, xã Mông Hóa, thành phố Hòa Bình.
Diện tích kho xưởng khoảng 1.000 m hai.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hòa Bình huy động 5 xe chữa cháy.
Cùng gần 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai dập lửa.
Đến 13 h 30 phút, đám cháy được khống chế, không để cháy lan sang công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tiến Đạt, chỉ cách khoảng 6 mét.
Tuy nhiên, sau khi chữa cháy.
Bốn cán bộ chiến sĩ phải nhập viện.
Nhận định ban đầu có thể ở nhà kho bị cháy có chứa hóa chất độc hại. Khi mà chúng tôi tiếp cận đám cháy thì đám cháy đã phát triển rất là to rồi, tỏa ra nhiều khói và đã có hiện tượng sụp đổ cấu kiện xây dựng. Tuy nhiên khi mà chúng tôi hỏi ở đây là chứa chất gì, cháy cái gì thì không được lực lượng tại chỗ cung cấp. Họ chỉ nói chung là chữa cháy giấy và bồn nước bằng nhựa. Đấy, thì là trong khi đó thì đám cháy đã tỏa ra nhiệt lượng rất lớn, là chúng tôi phải phun nước từ xa và tiếp cận dần từ ngoài vào. Đến khi
Tiếp cận được đám cháy và cắt cửa khóa của kho xưởng mở ra.
Và cùng đấy là khi mà phun nước vào thì xảy ra một số sản phẩm cháy.
Ví dụ như là nước có màu nâu, màu vàng này, có bọt và có mùi.
Thì chúng tôi mới nghi là hóa chất.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Hòa Bình.
Cơ sở này đi vào hoạt động từ năm 2014 trong lĩnh vực thu mua nông sản.
Và đến nay đã dừng hoạt động.
Trước đó, việc kiểm tra hướng dẫn của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, lực.

Một thực tế là nhiều kho xưởng trên địa bàn khi chủ cơ sở xây để cho thuê.
Đã không tiến hành thẩm duyệt, nghiệm thu, lắp đặt hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Sau này khi đưa vào sử dụng vào các mục đích khác nhau.
Thì việc thẩm duyệt nghiệm thu lại gặp vướng mắc.
Đây thường là các cái cơ sở khi mà được cho thuê.
Khi mà xây lên thì các cái chủ xây là không tiến hành thẩm duyệt, nghiệm thu.
Lắp đặt các trang thiết bị về phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên là khi mà đã đi vào sử dụng thì sử dụng vào các mục đích khác nhau.
Về mục đích đảm bảo an toàn phòng cháy cháy là không phù hợp.
Phải tiến hành kiểm tra nghiệm thu thẩm duyệt lại.
Thì gây rất nhiều khó khăn cho việc quản lý nhà nước.
Cũng coi như là các cái chủ tiến hành thuê lại nhà xưởng.
Hòa Bình thì cũng không có nhiều cái khu công nghiệp.
Thế do vậy thì đa số các cái xưởng là người ta lấy luôn cái khu đất ở.
Và cũng xin phép là xây dựng nhà ở.
Nhưng sau đó thì người ta chuyển sang cái công năng sản xuất.
Thế do vậy các cái nhà xưởng ở đây.
Thì nó lại không thuộc cái diện là phải thẩm duyệt.
Thế do vậy nó cũng là một cái mà thực trạng hiện nay.
Để mà mình trong cái công tác quản lý nhà nước.
Đối với lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Thì cái này là thuộc cái phân cấp cho cấp huyện.
Thì phải có trách nhiệm.
Nhưng mà nó cũng do bất cập trong cái chính sách của nhà nước.
Thì liên quan đến cái việc mà cấp phép xây dựng.
Thì nó có các cái ngành.
Chứ không phải riêng lực lượng công an.
Luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất cho doanh nghiệp.
Trong giải quyết các thủ tục hành chính.
Và tháo gỡ vướng mắc liên quan đến quy định phòng cháy chữa cháy.
Linh hoạt trong quá trình thiết kế quy chuẩn về phòng cháy chữa cháy. Xin mời.
Bảo đảm tính khả thi nhưng không hạ thấp tiêu chuẩn.
Không hợp thức hóa sai phạm.
Chỉ đạo này của chính phủ đang được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Các địa phương tập trung thực hiện.
Đặc biệt là đối với các công trình xây mới, cải tạo.
Để đưa vào sản xuất kinh doanh.
Hiện nay trong đây mình đang có một cái kho chứa hàng.
Thế thì theo cái quy chuẩn 06 ấy.
Thì cái việc mà trong nhà xưởng thì việc ngăn cách.
Phải những cái khu vực sản xuất.
Và khu vực kho hàng hóa này phải được ngăn cách với nhau.
Bằng các cấu kiện không cháy.
Hiện nay mình đã được bố trí tường không cháy rồi.
Kia có các cửa nữa đây không?
Vướng cái loại cửa cuốn này.
Thế thì trong nếu như quá trình mà xảy ra sự cố ấy,
Thì cái việc cái cửa này nó cũng sẽ không đảm bảo.
theo cái việc mà ngăn cách
Ngăn chặn cháy lan.
Thì khuyến nghị cơ sở là chúng ta tới phải thay cái loại cửa này.
Bằng cái cửa không cháy.
Cửa chống cháy cô ạ.
Để đảm bảo cho cái quá trình mà ngăn chặn cháy lan.
Khi mà sẽ có sự cố xảy ra.
Doanh nghiệp cũng đã có những cái kế hoạch.
Để thay lại.
Có màng chống cháy.
Đúng như đảm bảo theo yêu cầu của bên.
Cơ quan cảnh sát đã chỉ dẫn cho doanh nghiệp.
Hệ thống điện.
Khu vực nhà kho.
Việc sắp xếp hàng hóa.
Và tuân thủ các quy định bảo đảm lối thoát nạn.
Quá trình hoạt động sản xuất kinh doanh.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Tiến hành công tác kiểm tra, hướng dẫn.
Đối với từng cơ sở.
Kịp thời phát hiện các tồn tại, thiếu sót.
Và yêu cầu khắc phục ngay.
Một vài những cái lô hàng hóa.
Chúng ta vẫn đang đặt trên cái đường lối thoát nạn.
Thì cái này chúng ta di chuyển ngay.
Cái này nếu như có sự cố xảy ra.
Thì đây cũng sẽ là một trong những cái mà.
Ảnh hưởng đến cái việc mà di chuyển.
Người cũng như là tài sản.
Thì ngoài ra thì cái việc mà.
Xếp hàng hóa thì phải có cái giới hạn.
Chiều cao cho phép.
Hiện nay cũng đã ghi nhận.
Theo cái chỉ dẫn của lực lượng phòng cháy cháy.
Thì chúng ta đã có cái biển giới hạn chiều cao rồi.
Cái này kiến nghị cơ sở tiếp tục duy trì.
Tháng 6 năm 2023.
Toàn quốc xảy ra gần 30 vụ cháy nhà kho.
Xưởng sản xuất.
Cháy nổ tiếp tục có diễn biến phức tạp đối với loại hình này.
Khi trong tháng 7 cũng đã có hàng chục.
Vụ cháy kho xưởng sản xuất liên tiếp xảy ra.
Đây chính là những bài học đắt giá.
Là hồi chuông cảnh tỉnh đến các doanh nghiệp.
Chủ cơ sở trong công tác bảo đảm an toàn.
Phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt khi diễn biến thời tiết cực đoan.
Gây những đợt nắng nóng kéo dài.
Thì chỉ một chút bất cẩn, lơ là.
Hậu quả cháy nổ sẽ rất khó lường.
Việc chủ động các phương án thoát nạn.
Và ứng trực của đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Cần được đặc biệt chú trọng và thực tập thường xuyên.
Thực ra khi chúng tôi bắt đầu đầu tư.
Thì cái mô hình đầu tư nó nhỏ.
Sau đó là với cái đáp ứng của khách hàng.
Với những đơn hàng cứ lớn dần lên.
Vậy thì các cái nhà xưởng thường.
Được rơi vào tình trạng là cơi nới.
Và các cái vấn đề từ ban đầu.
Đến lúc hiện tại nó đã cách xa nhau.
Về vấn đề sử dụng điện.
Lượng điện dùng nhiều.
Dây dẫn điện và các cái hệ thống điện.
Đều có thể không đáp ứng được.
Vậy thì người lãnh đạo sẽ phải giải quyết vấn đề đó như thế nào?
Đó là chúng tôi phải đổi mới.
Đổi mới bằng cách là nâng cấp.
Thay đổi và đảm bảo được.
Cái quy trình vận hành hiện tại.
Và cái đấy cũng chính là cái giảm thiểu.
Được cái xảy ra rủi ro.
Thực hiện cái công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng như chỉ đạo của lãnh đạo bộ.
Thì công an tỉnh Hòa Bình.
Đã tổ chức cái buổi đối thoại trực tiếp với các doanh nghiệp.
Để nắm bắt.
Cái tâm tư nguyện vọng.
Cũng như là những cái khó khăn.
Đề xuất của các doanh nghiệp.
Trong cái việc khắc phục các tồn tại hạn chế.
Thì một số cơ sở ở đây.
Trước đây là thực hiện.
Trước khi có cái luật.
Thế do vậy khi mà chúng ta kiểm tra.
Thì theo cái luật phòng cháy.
Thì nó không đảm bảo.
Thế do vậy thì lực lượng công an.
Thì cũng đã có cái biên bản kiểm tra.
Thế và chỉ ra được những cái.
Lỗi mà cần phải khắc phục.
Thì những cái gì có thể.
Mà lực lượng.
Công an có thể giúp đỡ.
Có thể chỉ ra được cho cơ sở.
Cũng như là các doanh nghiệp.
Để mà trong cái thời gian tới.
Làm sao khắc phục được.
Thế còn những cái mà vấn đề nó.
Liên quan đến các hướng dẫn.
Các cái quy chuẩn.
Thì chúng tôi đề xuất với.
Các cái ngành có liên quan.
Để cùng vào cuộc, để cùng tháo gỡ.
Và cũng tham mưu cho Chủ tịch Ủy ban tỉnh.
Để chỉ đạo cái này.
Thực hiện kế hoạch số 513 của Bộ Công an.
Tổng ra soát kiểm tra an toàn.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trên phạm vi toàn quốc.
Công an tỉnh Hòa Bình đã đình chỉ hoạt động.
Đối với 51 cơ sở vi phạm.
Xử phạt vi phạm hành chính hơn 120 trường hợp.
Tiếp tục tăng cường công tác kiểm tra hướng dẫn.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền.
Nâng cao kiến thức kỹ năng cho người dân.
Chủ cơ sở sản xuất.
Đặc biệt tập trung vào các quy định bảo đảm an toàn hệ thống điện.
Phòng ngừa đến mức thấp nhất.
Nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra.
Thưa quý vị, thời gian qua.
Tại một số địa phương đã xảy ra các vụ cháy xe điện.
Gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Qua công tác điều tra các vụ cháy liên quan đến xe điện.
Cho thấy nguyên nhân chủ yếu là do sạc điện ắc quy.
Pin của xe dẫn đến cháy nổ.
Quá trình sạc điện.
Người dân cũng đã thực hiện không đúng hướng dẫn.
Cũng có trường hợp sử dụng ắc quy pin kém chất lượng.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hoặc đã bị sửa chữa.
Làm thay đổi thông số kỹ thuật của nhà sản xuất.
Tiểu mục Bạn nên biết ngày hôm nay.
Sẽ là những khuyến cáo từ Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an về nguyên nhân.
Cũng như các kỹ năng phòng tránh cháy nổ khi sạc điện xe. Chúng tôi đã khuyến cáo.
Trên các hệ thống truyền thông.
Một số các cái biện pháp cơ bản.
Đó là thứ nhất.
Trong khi chúng ta đã mua các cái thiết bị này.
Các cái xe đạp, xe máy.
Thậm chí ô tô điện thì chúng ta lưu ý.
Thứ nhất là sạc phải đúng nơi quy định.
Đúng nơi quy định là như thế nào.
Đối với hộ gia đình khi chúng ta nạp sạc.
Thì chúng ta phải có người trông coi và giám sát.
Khi chúng ta đi ngủ hoặc ra khỏi nhà.
Không có người, chúng ta phải ngắt.
Các cái thiết bị nạp sạc.
Không chỉ các loại thiết bị xe đạp điện, xe máy điện.
Kể cả ví dụ như cục sạc dự phòng.
Chúng ta cũng không nên.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai đó là thường xuyên bảo trì bảo dưỡng.
Đối với các cái thiết bị trên các cái phương tiện này.
Cho đi kiểm tra cái hệ thống đường dây dẫn điện.
Xem có đảm bảo hay không.
Các cái cục pin của các cái thiết bị này có đảm bảo không?
Và khi hỏng hóc.
Thì phải cần thay thế các cái thiết bị.
Chính hãng của nhà sản xuất.
Tránh trường hợp chúng ta mua trôi nổi trên thị trường.
Cái thứ ba nữa là.
Chúng ta cũng lưu ý rằng là.
Trong cái quá trình mà chúng ta.
Sử dụng chúng ta cũng không nên để.
Các cái thiết bị này ở những nơi.
Nhiệt độ nó quá cao, đặc biệt ví dụ như mùa hè này.
Chúng ta khi đi các phương tiện này.
Chúng ta để những nơi mà không có tấm che chắn.
Thì cái nhiệt độ của cái xe.
Cũng đã gia tăng, nhiệt độ cái xe gia tăng thì.
Nhiệt độ của cục pin trên xe.
Các thiết bị dây dẫn cũng có thể nóng quá.
Nó sẽ bị cao su.
Nó sẽ bong tróc, nó chảy.
Và cũng sẽ là nguy cơ gây ra những cái vụ cháy nổ.
Cho nên là đấy là một số các cái.
Khuyến cáo đối với người dân.
Và đặc biệt cái khuyến cáo là.
Không nên sạc các thiết bị điện này qua đêm.
đến đây chương trình alo một trăm mười bốn của chúng tôi
Cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.